Công việc là làm bưng bê tại một nhà hàng.
Sau khi đưa các nạn nhân sang Trung Quốc, Cao Thị Thu và Cao Thị Lương đã đưa các nạn nhân đến Châu Vân Sơn, ép các nạn nhân phải chấp nhận lấy chồng Trung Quốc.
Nếu không sẽ bị đánh, bỏ đói và không cho về Việt Nam nữa.
Bị dồn ép đến đường cùng, các nạn nhân đã phải chấp nhận lấy chồng nơi đất khách quê người.
Là một địa phương có nhiều kênh rạch nên thành phố Hồ Chí Minh có nhiều bến thủy hoạt động.
Bên cạnh những bến thủy được quy hoạch.
Cũng có không ít bến thủy nội địa không phép.
Tình trạng này không chỉ gây mất an toàn giao thông đường thủy mà còn có thể ảnh hưởng đến hạ tầng giao thông đường thủy.
Theo thống kê từ Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Hiện trên địa bàn thành phố có 329 bến thủy nội địa hoạt động có phép và còn tồn tại 85 bến hoạt động không phép.
Những bến thủy hoạt động không phép chủ yếu kinh doanh vật liệu xây dựng.
Nằm trong hành lang bảo vệ cầu, luồng chạy tàu nên không thể cấp phép hoặc chưa hoàn thiện các thủ tục pháp lý.
Trước tình hình phát sinh các bến thủy không phép, các đơn vị chức năng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp tổ chức các đợt ra quân kiểm tra, xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, tình trạng này chưa được cải thiện, một phần do các chủ bến bãi đã tìm cách đối phó.
Phần khác do chế tài còn quá nhẹ nên các chủ bến vẫn tìm mọi cách tiếp tục hoạt động sau khi bị xử phạt.
Để dẹp những bến thủy nội địa không phép đang ảnh hưởng đến an toàn giao thông cũng như đời sống của người dân.
Theo các ngành chức năng, cần tăng chế tài xử phạt ở mức cao hơn.
Ngoài ra, chính quyền cơ sở nơi xuất hiện các bến thủy tạm cần nâng cao hơn nữa trách nhiệm kiểm tra rà soát trong khu vực được giao quản lý.
Tránh tình trạng khi đi kiểm tra các bến không hoạt động nhưng đoàn kiểm tra đi khỏi, các bến lại hoạt động trở lại.
thưa quý vị
Thưa quý vị và các bạn, theo dự kiến, dự thảo luật công an xã sẽ được trình Quốc hội khóa 14 xem xét cho ý kiến tại kỳ họp tháng 10 tới đây.
Hiện nay đang có nhiều ý kiến xoay quanh chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của lực lượng công an xã cũng như là trình độ, năng lực và điều kiện tuyển chọn đội ngũ này.
Vẫn còn một bộ phận công an xã nhận thức, năng lực yếu, không biết phân tích phân loại vụ việc.
Nên có tình trạng bỏ sót tội phạm hoặc lạm dụng quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Có trường hợp bắt giữ xử lý không đúng thẩm quyền.
Nhiều nơi, công an xã còn nặng nề biện pháp hành chính đơn thuần.
Nóng vội trong việc sử dụng các biện pháp cưỡng chế gây tâm lý bức xúc, khiếu nại trong dân.
Một trong những việc mà công an xã đảm nhiệm đó là quản lý cư trú.
Tuy nhiên, tỷ lệ sai phạm còn cao như tẩy xóa, sửa chữa trong sổ gốc.
Quản lý tạm trú tạm vắng thiếu chặt chẽ, xác minh sai lý lịch tư pháp.
vừa qua đối với ngành công an hoạt động nhất là trong những các dịp ngày lễ ngày tết
Đêm của công an xã Tân Mỹ trong những năm tới thì cần.
Phát huy những các cái điểm mà trong cái thời gian vừa qua là đối với ngành công an hoạt động, nhất là trong những các cái dịp ngày lễ ngày.
do vậy cần các hoạt động của ngành công an tăng cường những thời lượng cao điểm hơn nữa để tích cực
Về hoạt động của ngành công an tăng cường những thời lượng cao điểm hơn nữa để tích cực.
Giảm những các tệ nạn xã hội.
Theo con số thống kê của Công an Bắc Giang, trên toàn tỉnh hiện có 3.473 người làm công an xã.
Trong đó có 1.891 người có trình độ trung học cơ sở, 59 người có trình độ tiểu học.
Phần lớn lực lượng công an xã tuổi cao, số công an viên xin nghỉ việc không phải là nhỏ.
Do hiện nay, lực lượng công an viên hiện tại chưa được hưởng chế độ bảo hiểm y tế, chế độ phụ cấp vẫn còn thấp.
Chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của chúng tôi thì rất là lớn.
Nhưng mà hiện nay chúng tôi theo cái pháp lệnh công an xã và cái nghị định của chính phủ quy định về cái chế độ.
Và nhiệm vụ và quyền hạn của chúng tôi thì chúng tôi thấy cái lượng công sức của chúng tôi mà để tham gia thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Và cái chế độ như đãi ngộ như thế thì nó còn rất nhiều cái bất cập.
Tôi lấy đơn cử như là lực lượng công an viên của chúng tôi hiện nay thì chỉ có được cái phụ cấp là 920.000 đồng một tháng.
Và theo quy định của nhà nước thì phải có.
Bảo hiểm y tế hoặc là có những cái việc mà phải tham gia đóng góp bảo hiểm xã hội.
Nhưng mà hiện nay chúng tôi hoàn toàn lực lượng công an cơ sở chúng tôi không có.
Tham góp ý kiến vào dự thảo luật công an xã, nhiều ý kiến cũng cho rằng yêu cầu trình độ đầu vào thấp sẽ khó bảo đảm được chức năng.
Nhiệm vụ như tiếp nhận, phân loại, xử lý các vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật về an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Lập biên bản bắt người, lấy lời khai ban đầu trên địa bàn xã.
Về cái trình độ đối với công an xã, về đối với công an.
Xã mà công an viên mà trình độ là tiểu học thì cái này theo tôi thì là áp lực của công việc hơi lớn.
Công an thì thấp nhất là phải là từ trung học trở lên thì cái trình độ, cái áp lực nó mới giảm đi được.
Còn với trình độ về văn hóa mà thấp thì áp lực sẽ lớn.
Với những người ví dụ như chính quy, công an chính quy mà về làm với công an xã thì cũng là áp lực chứ không phải là đối với lực lượng bán chuyên trách như xã.
Đội ngũ công an của thành phố Bắc Giang là đa số là đội ngũ công an xã.
Đa số là người già, trẻ là rất ít.
Vì lý do là trẻ người ta đi làm việc khác.
Và hai nữa là cái số già thì thường thường là người ta là công việc nó nhàn rỗi hơn hoặc là không đi làm việc gì được.
Thì bắt đầu ta mới ở nhà để làm phục vụ cho cái nhiệm vụ của xã.
Của công an xã với những người làm việc mà già như thế thì hiệu quả nó sẽ thấp và không năng động.
và hai nữa là trong những
Trong những công việc cần chiến đấu thì nó sẽ không đáp ứng được so với thời đại bây giờ.
Nên tuyển chọn những đồng chí công an xã là những người có trình độ, đã học qua những cái lớp trung cấp nào đấy.
Hoặc là những đồng chí đi nghĩa vụ quân sự về, sau đó là mình tuyển chọn vào thì sẽ đáp ứng công việc tốt hơn.
Bên cạnh đó, nhiều người cũng tỏ ra lo ngại với phụ cấp còn thấp như hiện nay, với trình độ chuyên môn còn nhiều hạn chế.
Nếu giao cho công an xã những nhiệm vụ, quyền hạn tương tự như lực lượng công an chính quy là không khả thi, để dẫn đến lạm quyền, vi phạm pháp luật trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Tuy nhiên, theo Đại tá Dương Văn Sắc, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Bắc Giang.
Chức năng nhiệm vụ hiện nay của công an xã là không quá nhiều vì nó phụ thuộc vào tình hình thực tế của địa phương.
Vấn đề hiện nay cần đặt ra đó là nâng cao trình độ cho lực lượng này để đảm nhận tốt trọng trách của mình.
Điểm của tôi thì cái việc mà nâng cao cái trình độ năng lực, kiến thức về pháp luật, nghiệp vụ chuyên môn cho lực lượng công an xã là điều hết sức cần thiết.
Bởi vì nếu như không nâng cao được cái trình độ năng lực, kiến thức về chính trị, pháp luật, nghiệp vụ cho lực lượng công an xã.
Thì không thể đảm đương được cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở như cái đòi hỏi của tình hình kinh tế xã hội hiện nay.
Tuy nhiên thì đối.
Với cái lực lượng công an cơ sở với cái số lượng lớn như hiện nay, chúng ta đòi hỏi ngay một lúc mà nâng cao ngay được cái trình độ của lực lượng công an cơ sở.
Theo cái đòi hỏi của xã hội nay thì tôi thấy rằng là một cái việc làm rất là khó khăn.
Tuy nhiên thì quan điểm của chúng tôi muốn để cái lực lượng này hoàn thành được cái trọng trách.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó thì cần phải dần dần có lộ trình.
Để ngày càng nâng cao hơn nữa cái trình độ kiến thức pháp luật của lực lượng công an cơ sở.
Từ khi tuyển chọn đầu vào cho đến quá trình thực hiện chức năng nhiệm vụ.
Chúng ta phải có lộ trình và phải có cái kế hoạch thường xuyên tổ chức tập huấn, đào tạo chuyên ngành.
Cho lực lượng công an xã để có khả năng, trình độ đáp ứng được yêu cầu thực tiễn công tác bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Thưa quý vị và các bạn, dự thảo luật công an xã được kỳ vọng sẽ tạo cơ sở pháp lý mới, đầy đủ, tương xứng hơn.
Trong tổ chức hoạt động, chế độ chính sách và bảo đảm điều kiện hoạt động đối với công an xã.
Đáp ứng yêu cầu của công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, góp phần phòng ngừa, đấu tranh.
Chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật ở cấp cơ sở.
Tuy nhiên, để vừa bảo đảm chế độ, khuyến khích được nhiều người có năng lực tham gia vào lực lượng bán chuyên trách này.
Vừa đáp ứng tốt yêu cầu về an ninh trật tự địa phương, dự luật sẽ cần có những quy định khả thi phù hợp hơn nữa.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Tìm hiểu pháp luật cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.